Văn phòng của Thủ tướng Anh Rishi Sunak tuyên bố vào tối ngày 18 tháng 12 theo giờ địa phương.
Nước này sẽ cung cấp cho Ukraine hàng trăm nghìn đạn pháo quan trọng vào năm 2023.
Theo một hợp đồng đã ký kết trị giá 250 triệu bảng Anh, tương đương với 304 triệu đô la Mỹ.
Trong năm 2022, chính quyền của Anh cũng đã gửi hơn 100.000 đạn pháo cho Ukraine.
Thông báo trên được đưa ra trước thềm hội nghị thượng đỉnh Riga của lực lượng viễn chinh.
Được tổ chức vào ngày 19 tháng 12. Tại đây, Thủ tướng Anh sẽ kêu gọi các nhà lãnh đạo duy trì mức viện trợ cho Ukraine vào năm 2023.
Tổng thống Ukraine Zelensky cũng sẽ tham gia hội nghị thượng đỉnh này theo hình thức trực tuyến.
Các nhà lãnh đạo dự kiến thảo luận về việc cung cấp hệ thống phòng không cho Ukraine. Bye, Volodymyr. Thank you.
Hồi tháng 11, Thủ tướng Anh đã đến thăm Ukraine và cam kết viện trợ thêm cho Kiev.
Trong cuộc xung đột với Nga. Anh là nước hỗ trợ quân sự lớn thứ hai cho Ukraine chỉ sau Mỹ.
Quốc gia này cũng đã đào tạo hàng nghìn binh sĩ Ukraine, cung cấp hàng trăm quả rocket, hàng loạt hệ thống phòng không.
Phương tiện bọc thép và nhiều thiết bị quân sự khác cho Ukraine kể từ khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt ở nước láng giềng vào cuối tháng 2.